Thưa quý vị, Bộ Y tế cho biết, tính từ 6 giờ đến 12 giờ 30 phút ngày 14 tháng 7, có 1.196 ca mắc mới.
Tính từ bệnh nhân 35.410 đến 36.605, tất cả đều là ca ghi nhận trong nước.
Cụ thể tại thành phố Hồ Chí Minh là 971 ca, Tiền Giang 115 ca, Đồng Tháp 91 ca.
Trong đó có 1.095 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Tính đến 12 h 30 phút ngày 14 tháng 7, Việt Nam có tổng cộng 34.656 ca ghi nhận trong nước và 1.949 ca nhập cảnh.
Tổng số ca được điều trị khỏi lên đến 9.553 ca. Tổng cộng đã thực hiện tiêm chủng 4.079.066 liều vaccine phòng covid mười chín.